Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Về tình hình thực hiện quy hoạch chi tiết khu trung tâm chính trị Ba Đình.
Phó Thủ tướng giao Bộ Xây dựng trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đồ án quy hoạch xây dựng.
Hệ thống trụ sở làm việc của các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Cơ quan trung ương của các đoàn thể tại thủ đô Hà Nội đến năm 2030 trong tháng 8 năm 2017.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan.
Ban hành quy định quản lý quy hoạch chi tiết khu trung tâm chính trị Ba Đình.
Triển khai tổ chức lập dự án đầu tư khu trung cư phục vụ tái định cư tại chỗ cho dân cư tập thể.
Thực hiện các dự án di rời khu dân cư tập thể Bộ Công an, khu dân cư sen cấy trong tập thể 32, 34.
Đường Điện Biên Phủ, khu nhà phía nam thàm cỏ quảng trường Ba Đình và khu dân cư tại khu vực phía bắc.
Văn phòng Chính phủ. Thực hiện việc chỉ định lựa chọn nhà đầu tư tham gia lập quy hoạch và thực hiện.
Các dự án di rời các khu dân cư và triển khai các dự án trung cư trong khu trung tâm chính trị Ba Đình.
Theo đúng quy định.